Từ đêm qua tới giờ ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ vẫn xuất hiện những cơn mưa nhỏ, mưa phùn, còn ở các tỉnh vùng núi thì có mưa rào.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục yếu thêm, những cơn mưa nhỏ, mưa phùn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và vùng đồng bằng sẽ chỉ kéo dài đến 9 giờ sáng.
Sau đó trời khô ráo hơn từ 11 giờ trở đi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, còn có khả năng giảm mây và hửng nắng nhẹ.
Trong khi đó ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, khu vực Lào Cai, Hà Giang và phần phía bắc của tỉnh Yên Bái vẫn còn có mưa rải rác.
Gió đông nam của khối khí lạnh lệch đông cũng tác động và khiến cho các vùng ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh đang có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Tuy nhiên, tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn này sẽ kết thúc sớm trước 8 giờ sáng.
Sau 8 giờ dù mây vẫn còn nhiều nhưng mưa sẽ dứt, thậm chí sẽ có nắng nhẹ, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ tăng lên mức từ 25 đến 26 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nắng sớm hơn nên nhiệt độ cao từ 26 đến 28 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng xuất hiện từ sớm, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức từ 28 đến 30 độ.
Ngày cuối tuần ở các tỉnh thành phía Nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tương đối dễ chịu.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày hôm nay trời không mưa, có nắng vừa phải nên mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ chỉ từ 28 đến 30 độ.
Còn với khu vực Nam Bộ, khoảng sau 10 giờ sáng, cường độ nắng sẽ mạnh hơn, nền nhiệt cao nhất tại Nam Bộ hôm nay sẽ tăng lên ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực vùng biển phía đông bắc, khu vực Bắc Biển Đông, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.